Tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn tiêu dùng Việt Nam và lễ công bố vinh danh 100 sản phẩm dịch vụ tin dùng năm 2000.
Chủ đề trọng tâm của chương trình Tin dùng Việt Nam 2020 là lửa thử vàng, thách thức tạo sức bật.
Theo đó, tiêu chí đánh giá và bình chọn tập trung vào các sản phẩm dịch vụ đã vượt qua những khó khăn.
Rào cản của dịch Covid-19 để vươn lên tìm kiếm cơ hội mới, mang đến cho khách hàng những trải nghiệm tốt.
Được người tiêu dùng ưa chuộng và đánh giá cao.
Các doanh nghiệp sở hữu các sản phẩm dịch vụ có quá trình chuyển đổi số và thanh toán không tiền mặt hiệu quả.
Có doanh thu ổn định kể cả trong quãng thời gian giãn cách xã hội.
Cũng trong khuôn khổ của diễn đàn đã diễn ra tọa đàm Thế giới mới và xu hướng tiêu dùng mới.
Các diễn giả đã bàn luận về các xu hướng tiêu dùng sau đại dịch.
Với sự dịch chuyển sang cả các nhà bán lẻ không có thương hiệu, doanh nghiệp chiết khấu và các doanh nghiệp kinh doanh online.